Từ ngày 1 tháng 1 năm 2018, thành phố Hồ Chí Minh sẽ bắt đầu thí điểm mô hình khoán tiền thuê xe công với 5 đơn vị đầu tiên.
Theo đó, một trung tâm quản lý xe công được hình thành.
Trung tâm này sẽ cung cấp dịch vụ thuê xe cho các đơn vị hành chính sự nghiệp theo hợp đồng thuê khoán.
Năm đơn vị đầu tiên sẽ thực hiện thí điểm mô hình khoán xe công gồm.
Ban Quản lý An toàn thực phẩm, Sở Tài chính, Văn phòng Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Quận Bình Thạnh và huyện Bình Chánh.
Toàn bộ xe công và lái xe của năm đơn vị trên sẽ được điều chuyển về một đầu mối.
Là trung tâm quản lý xe công thành phố Hồ Chí Minh.
Khi có nhu cầu sử dụng, các đơn vị sẽ thuê lại từ trung tâm này.
Thành phố Hồ Chí Minh dự kiến sẽ chuyển số xe công này sang biển số trắng.
Số xe này có thể được khai thác cho thuê, cung cấp dịch vụ vận tải cho thị trường.
Từ đó đóng góp thêm cho ngân sách.
Thời gian mô hình thí điểm khoán tiền thuê xe công dự kiến là 6 tháng.
Trước khi áp dụng cho tất cả sở ban ngành.